Tại Nghệ An, Công an tp Vinh cho biết vừa bắt được đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản táo bạo.
với tổng giá trị thiệt hại lên đến gần 1 tỷ đồng.
Đối tượng là Trần Văn Linh, trú tại xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đêm 6 tháng 10, lợi dụng sơ hở, Linh đã đột nhập vào công ty cổ phần vật tư nông nghiệp Nghệ Tĩnh.
Rồi phá hai kết sắt trộm 540 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài sản khác, tổng giá trị gần 1 tỷ đồng.
Đây là đối tượng trộm cắp rất chuyên nghiệp, để tránh không để lại dấu vết.
Linh đã dùng găng tay khi phạm tội và luôn sử dụng khẩu trang bịt mặt kín.
Đồng thời đối tượng luôn tìm các góc khuất để tránh camera an ninh.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận dùng máy cắt kim loại và búa phá mặt sau kết sắt.
Rồi lấy tiền và tài sản mang về phòng trọ cất giấu và tiêu xài cá nhân.
Cơ quan công an đã thu giữ một xe ô tô, 330 triệu đồng tiền mặt và các vật chứng có liên quan.